Trận lũ lịch sử đã đi qua được hơn 6 tháng, nhưng cấp ủy chính quyền địa phương xã Tả Học, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La cùng nhân dân vùng lũ vẫn đang tiếp tục khắc phục hậu quả thiên tai.
Mặc dù đến nay đời sống và sản xuất của bà con vùng lũ Tà Học đã cơ bản ổn định, nhưng việc khôi phục sản xuất và tu sửa các công trình phúc lợi vẫn cần phải có thời gian và nguồn lực hỗ trợ.
Ngôi nhà sàn mới được dựng lên của gia đình chị Hoàng Thị Ảnh. Trong trận mưa lũ lịch sử tháng 8 năm 2018, gia đình chị đã bị ngập lụt, toàn bộ tài sản bị cuốn trôi, nhà cửa cũng bị ảnh hưởng nặng nề.
Nhờ sự quan tâm giúp đỡ của chính quyền địa phương, các nhà hảo tâm, đến nay gia đình chị Ảnh đã từng bước ổn định, yên tâm lao động sản xuất, phát triển kinh tế.
Bây giờ thì nhà nước được nhà nước này, anh em họ hàng, bạn bè.
Giúp đỡ thì bây giờ thì cũng có nhà ở.
Với quyết tâm cao của chính quyền địa phương và nhân dân trong khắc phục hậu quả thiên tai, nhất là việc khắc phục về nhà ở, đến nay các hộ dân bị đất đá sạt lở vào nền nhà đã tự khắc phục, từng bước ổn định chỗ ăn chỗ ở.
Bây giờ thì được xã với kết hợp với chính quyền bản thì bây giờ cũng giúp bà con di chuyển, còn đã gọi là có nhà đã ổn định.
Lúc cấp bách, lúc mưa gió ấy, thì bà con nói chung là cũng rất cảm ơn là bà con là rất nhiệt tình giúp đỡ.
Hiện nay công tác khắc phục thiên tai tại Tà Hộc vẫn gặp phải những khó khăn như quỹ đất tại chỗ không đủ điều kiện để sắp xếp dân cư, xa nguồn nước sinh hoạt, một phần diện tích đất nông nghiệp bị thiệt hại không thể cải tạo được, sinh kế của người dân bị ảnh hưởng.
Đây cũng là những thách thức không nhỏ đối với chính quyền địa phương trong việc tái định cư và ổn định sản xuất cho người dân vùng lũ. Trong năm tới này là sẽ một là chăn nuôi, hai là trồng sắn, ba là về trồng rừng để phù hợp với đất, vừa phù sa được đất chống đồi trọc để đảm bảo cho phát triển về kinh tế xã hội, để đảm bảo đời sống cho bà con, giảm bớt cái đói nghèo.
Với sự đồng lòng chung sức của chính quyền địa phương và người dân, đời sống và sản xuất của người dân vùng lũ đã dần ổn định.
Bà con đã và đang nỗ lực lao động sản xuất, xây dựng cuộc sống ngày một ấm no hạnh phúc.